và cho rằng người càng có chức vụ cao thì càng cần phải ứng xử đúng chuẩn và chấp hành các quy định phòng chống dịch một cách nghiêm túc
Trong đoạn clip đăng tải, đáng nói đây không phải là lần đầu tiên xảy ra tình trạng xưng danh, gây rối tại các điểm chốt kiểm dịch. Nhiều người dân đã để lại nhiều bình luận bất bình trước những hành động này và cho rằng người càng có chức vụ cao thì càng cần phải ứng xử đúng chuẩn và chấp hành các quy định phòng chống dịch một cách nghiêm túc.